Thông tin từ Cục Thuế thành phố Hà Nội cho biết, tính đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2019, tổng thu ngân sách do Cục Thuế thành phố Hà Nội thực hiện ước đạt hơn 249.000 tỷ đồng, bằng 101,5% dự toán, tăng 13,5% so với năm 2018.
Trong đó thu dầu thô và thu nội địa là 247.226 tỷ đồng, đạt 100,6% dự toán, tăng 12,6% so với thực hiện năm 2017.
Thu nội địa trừ tiền sử dụng đất thực hiện 222.348 tỷ đồng, đạt 101,9% dự toán, tăng 24,8% so với thực hiện năm 2018.
Hầu hết các chỉ tiêu thu ngân sách tăng trưởng so với thực hiện năm 2018.
Theo đó, thu từ khu vực doanh nghiệp nhà nước tăng 18,3% so với cùng kỳ, khu vực ngoài quốc doanh tăng 19,5% so với cùng kỳ.
Trong công tác kê khai kế toán thuế, cơ quan này đã đôn đốc thu bổ sung trên 4.600 tỷ thuế thu nhập doanh nghiệp và gần 2.200 tỷ đồng các loại thuế phí khác trong 2 tháng cuối năm.
Ngoài ra, Cục Thuế thành phố Hà Nội cũng thực hiện 18.523 cuộc thanh kiểm tra trong năm 2019, truy thu xử phạt hơn 3.700 tỷ đồng.